Khối không khí lạnh chi phối thời tiết các tỉnh miền Bắc đang tiếp tục di chuyển ra phía đông và suy yếu thêm. Cùng với quá trình suy yếu và di chuyển nhiều hơn về phía biển, với hoạt động của đới gió đông đến đông nam mang ẩm nhiều hơn vào đất liền, do đó ở khu vực Bắc Bộ sẽ chuyển sang trạng thái nhiều mây hơn về đêm và sáng, sương mù và sương mù nhẹ.